Công bố sáng kiến mạng lưới đổi mới sáng tạo Việt Nam. Dự lễ công bố có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính và lãnh đạo các bộ ban ngành, các nhà khoa học. Nòng cốt tham gia chương trình là hơn 100 nhà khoa học, chuyên gia công nghệ tiêu biểu cho thế hệ tài năng trí thức người Việt.
Đang học tập và làm việc ở nước ngoài, cùng với hàng trăm nhà khoa học, chuyên gia công nghệ trong nước và các doanh nghiệp công nghệ hàng đầu.
Tại đây, các chuyên gia cùng gặp gỡ, trao đổi, chia sẻ tầm nhìn, chiến lược phát triển khoa học công nghệ.
Và những ngành lĩnh vực mà Việt Nam cần đẩy mạnh trong thời gian tới.
Từ những ý kiến đóng góp trên, các bộ, cơ quan của chính phủ sẽ lắng nghe, tổng hợp.
Nghiên cứu tiếp thu các ý kiến của các bạn trẻ tài năng về những giải pháp phát triển đất nước dựa trên nền tảng công nghệ 4.
Với vai trò là đầu mối thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Kế hoạch Đầu tư sẽ chủ động xây dựng chiến lược về.
Chúng tôi sẽ cùng chung sức để phối hợp xây dựng chiến lược khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Và tầm nhìn 2035 với các kịch bản cụ thể, hình thành các.
Cấu trúc S-Lab và Trung tâm Đổi mới Công nghệ Quốc gia là một cái hệ sinh thái đổi mới đầy đủ, phát huy được cái mạng lưới này.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang bùng nổ và trở thành cơ hội lớn.
Các bộ, cơ quan của chính phủ cam kết sẽ nỗ lực tối đa trong việc xây dựng chiến lược, thể chế, khuôn khổ pháp luật.
Để hình thành một hệ sinh thái kết nối nhiều hơn nữa những tài năng trí tuệ Việt trên toàn thế giới.
Cùng với các nhà khoa học trong nước.
Qua đó kỳ vọng đưa Việt Nam nhanh chóng bắt.
Kịp tiến cùng vượt lên về khoa học công nghệ và kinh tế, sánh vai cùng các quốc gia tiên tiến trên thế giới.
Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 73 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tối nay tại nhà hát ca mối nhạc quân đội.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an phối hợp với Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Giữ chọn niềm tin với Đảng.
Tới dự chương trình có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trung tướng Đỗ Căn, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chương trình nghệ thuật Giữ trọn niềm tin với Đảng được thực hiện với các tiết mục đặc sắc.
Thể hiện tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi chiến thắng vĩ đại của toàn dân tộc trong cuộc cách mạng tháng 8.
Gắn liền với công lao to lớn của Đảng, của Bác Hồ, trong đó có những đóng góp to lớn và hết sức quan trọng của lực lượng công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Đồng thời, thông qua các ca khúc cách mạng, chương trình ôn lại truyền thống 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Tôn vinh hình ảnh người chiến sĩ công an dũng cảm mưu trí, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chương trình Giữ trọn niềm tin với Đảng đã khơi dậy niềm phấn khởi tự hào, thể hiện sự tin tưởng trung thành tuyệt đối.
Với sức mạnh đoàn kết vững chắc giữa quân đội nhân dân Việt Nam và công an nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 13 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày 19 tháng 8 năm 2005.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã dâng hương tại khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương, xã Minh Thanh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang.
Dâng hương tại tượng đài tưởng niệm liệt sĩ Công an Nhân dân, các đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính và biết ơn sâu sắc.
Đối với công lao của các thế hệ cha anh, các đồng đội, những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đã hy sinh để bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Thay mặt đoàn, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã báo cáo về một số kết quả hoạt động công tác của lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Lực lượng Công an nhân dân cả nước đã nỗ lực phát huy truyền thống anh hùng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Đặc biệt, Đảng bộ Công an Trung ương, Bộ Công an đã gương mẫu đi đầu tiên phong.
Thực hiện theo đúng tinh thần nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và Nghị định số 01 của Chính phủ.
Về việc tổ chức sắp xếp lại bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, giảm tầng nấc trung gian, đảm bảo cơ cấu tổ chức bộ máy của Bộ Công an tập trung thống nhất.
Sâu, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Cũng tại khu di tích, đoàn đã dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nguyện trung thành tuyệt đối với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng, Nhà nước, khẩn trương ổn định tổ chức.
Không ngừng tu dưỡng đạo đức, phẩm chất cách mạng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy, nêu cao ý thức trách nhiệm, giữ vững kỷ luật kỷ cương, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Cũng nhân kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại khu di tích quốc gia đặc biệt.
Bên bờ Hiền Lương Bến Hải, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã tổ chức.
Lễ khánh thành công trình tượng đài chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến.
Được khởi công vào ngày 8 tháng 3 năm 2018, công trình tượng đài chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến.
Do nhà điêu khắc Nguyễn Văn Thắng thiết kế. Công trình có tổng chiều dài 15 m, xây dựng bằng bê tông cốt thép.
Công trình được xây dựng từ nguồn xã hội hóa. Đây là công trình thể hiện tình cảm của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Và nhân dân tỉnh Quảng Trị đối với các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh bảo vệ giới tuyến.
Bảo vệ cột cờ Hiền Lương, sông Bến Hải.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, góp phần giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Công trình chiến sĩ Công an Nhân dân vũ trang bảo vệ giới tuyến nằm trong phần quần thể của khu di tích quốc gia đặc biệt.
Đôi bờ Hiền Lương, Bến Hải sẽ góp phần giáo dục truyền thống cách mạng của Đảng, của dân tộc cho mọi tầng lớp nhân dân.
Hòa trong không khí chào mừng kỷ niệm 73 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Gia Lai đã long trọng tổ chức lễ khánh thành.
Di tích lịch sử Ban An ninh Gia Lai, đồn công an số 12, thị trấn Dân Chủ, xã Krông, huyện Cơ Bang.
Trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước, khu căn cứ địa cách mạng Krông, trước đây được gọi là căn cứ địa cách mạng khu 10.
Là nơi các cơ quan đầu não của tỉnh ủy Gia Lai đứng chân trong suốt 20 năm, từ năm 1955 đến năm 1975.
Thực hiện chủ trương của Trung ương Đảng về tổ chức lực lượng an ninh miền Nam.
Nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tháng 4 năm 1962, tại xã Krông, huyện Kbang, tỉnh ủy Gia Lai đã quyết định thành lập Ban An ninh tỉnh Gia Lai.
Những năm tháng chiến tranh, mặc dù quân thù huy động nhiều lực lượng, phương tiện và dùng mọi cách để đánh phá, tiêu diệt.
Nhưng được sự đùm bọc, che chở, giúp sức của nhân dân địa phương, Ban An ninh tỉnh đã phối hợp với lực lượng quân đội.
Triển khai nhiều biện pháp công tác, dũng cảm chiến đấu bảo vệ các đồng chí lãnh đạo.
Bảo vệ các cơ quan đầu não của tỉnh, bảo vệ an toàn vùng căn cứ cách mạng Krông.
Việc xây dựng bia di tích lịch sử cách mạng của Ban An ninh tỉnh Gia Lai không chỉ có ý nghĩa chính trị sâu sắc.
Khắc ghi công lao của Ban An ninh Gia Lai trong kháng chiến chống Mỹ.
Mà còn là địa chỉ để giáo dục truyền thống cách mạng, lòng yêu quê hương đất nước cho thế hệ trẻ.
Trước đó, các đại biểu đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và các liệt sĩ tại khu di tích Tỉnh ủy Gia Lai.
Thưa quý vị và các đồng chí, trong lịch sử 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Cùng với việc quán triệt nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền nhân dân.
Giữ vững trật tự an toàn xã hội, phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Ở từng giai đoạn, lực lượng Công an Nhân dân đã từng bước kiện toàn, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Nhằm đáp ứng yêu cầu ngày càng cao trong công tác bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Lịch sử phát triển của tổ chức bộ máy công an cũng trải qua sự đồng hành với sự phát triển của dân tộc, của nhà nước Việt Nam suốt 73 năm qua.
Việc thay đổi về mô hình tổ chức bộ máy là đều thể hiện sự phát triển của một quá trình có tính lịch sử.
Kế thừa và phát huy những ưu điểm của tổ chức, bộ máy trong lịch sử 73 năm phát triển của ngành công an.
Ngày Nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thành lập, một trong những ngành được Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh quan tâm.
Chính là việc xây dựng hoàn thiện một bước bộ máy của lực lượng công an nhân dân.
Ngày 21 tháng 2 năm 1946, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 23.
Thành lập Việt Nam Công an vụ thuộc Bộ Nội vụ và được bố trí theo ba cấp gồm Nha Công an Việt Nam, Công an Kỳ và Công an tỉnh.
Cái sắc lệnh số 23 ngày 21 tháng 2 năm 1946.
Là một cái sắc lệnh quan trọng đầu tiên đánh dấu cái sự khẳng định cái sự trưởng thành, cái sự hợp nhất, cái sự thống nhất của lực lượng công an trong toàn quốc.
Mà ở miền Bắc gọi là Sở Liêm Phóng, ở miền Trung gọi là Sở Trinh sát và ở miền Nam gọi là Quốc gia Tự vệ Quốc.
Thì như vậy là bắt đầu từ tháng 2 năm.
Thì công an dân đã được hợp nhất và thống nhất trong toàn quốc.
Từ sắc lệnh 23 cho đến nay, ở từng giai đoạn cách mạng, tổ chức bộ máy của ngành công an đã từng bước được kiện toàn, hoàn thiện.
Từ năm 1948 đến năm 1953, tổ chức bộ máy của Công an Nhân dân có 3 lần điều chỉnh.
Nha Công an được đổi tên thành Thứ Bộ Công an, sau này là Bộ Công an.
Lực lượng công an đã trở thành lực lượng độc lập.
Đánh dấu sự phát triển về tổ chức, biên chế.
Trước yêu cầu khẩn trương, kịp thời, chắc thắng trong kháng chiến chống Mỹ.
Bộ Công an ba lần kiện toàn tổ chức bộ máy, bước đầu phân định các lực lượng an ninh, cảnh sát.
Trong đó, Nghị định số 32 vào tháng 2 năm 1973 được coi là dấu mốc lịch sử đối với lực lượng công an.
Chính thức xác định lực lượng công an là lực lượng vũ trang cách mạng.
Sau năm 1975, sự phát triển của lực lượng công an đáp ứng ngày càng cao nhiệm vụ cách.
Đặt ra. Trên cơ sở nghị quyết số 31 của Bộ Chính trị, Hội đồng Bộ trưởng đã ban hành nghị định số 2.
Tiếp tục hoàn thiện thêm một bước về tính chất, bộ máy, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của lực lượng công an nhân dân.
Với cái nghị định số 250 này thì lần đầu tiên lực lượng công an có một cái bộ máy tương đối hoàn chỉnh.
Và có 4 tổng cục, gồm 4 tổng cục, rồi các cái đơn vị cấp cục trực thuộc.
Bộ và các đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc bộ, các trường công an và công an các đơn vị địa phương.
Cùng với quá trình đổi mới, từ năm 1986, tổ chức bộ máy của Bộ Công an đến năm 2000.
Tiếp tục có 6 lần được kiện toàn trên cơ sở thành lập thêm một số đơn vị trực thuộc bộ.
Để tổ chức chuyên sâu, hợp nhất một số tổng cục để đảm bảo tập trung, thống nhất.
đến ngày sáu tháng tám năm hai nghìn mười bốn bộ công an trực thuộc bộ công an
Chính phủ ban hành Nghị định số 01 đã quy định mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an.
Gồm các đơn vị cấp cục trực thuộc bộ và công an các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Việc bỏ cấp tổng cục gồm 60 đơn vị cấp cục và gần 300 đơn vị cấp phòng.
Đã thể hiện tinh thần đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Cái nghị quyết 22 của Bộ Chính trị về cái vấn đề phải xây dựng, tức là phải đổi mới.
Và phải tinh gọn để bộ máy để hoạt động có hiệu lực hiệu quả.
Thế thì Đảng ủy Công an Trung ương cũng đã có kế hoạch rồi, đúng không ạ?
Kỳ này tức là phải kiện toàn lại, sắp xếp lại, tức sắp xếp lại, bố trí lại cán bộ, đội ngũ cán bộ.
Rồi sắp xếp lại cái vấn đề, cái kiện toàn lại cái bộ máy cho nó hợp lý, cho nó phù hợp.
Với lại cái tình hình nhiệm vụ với của giai đoạn cách mạng.
Thì cái chuyện đấy là cái chuyện bình thường.
Mà cái đó cần thiết lắm.
Trong cái kiện toàn tổ chức bộ máy, chức năng, quyền hạn, nhiệm vụ của Bộ Công an qua các thời kỳ.
Thì đây cũng không phải là lần đầu tiên mà chúng ta sắp xếp tổ chức lại cái bộ máy.
Theo cái hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Cũng hy vọng rằng với cái nỗ lực của lãnh đạo Bộ Công an.
Sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Thì cái việc kiện toàn, sắp xếp tinh gọn bộ máy hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thì chắc chắn là cái hoạt động của lực lượng công an nó sẽ dần đi vào nề nếp.
Trong lịch sử 73 năm phát triển của ngành công an.
Đã có 11 nghị định của Bộ Nội vụ, Hội đồng Chính phủ, nay là Chính phủ.
Quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức bộ máy công an nhân dân.
Sau mỗi sự điều chỉnh thay đổi, bộ máy công an nhân dân được kiện toàn hoàn thiện hơn.
Đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân và sự phát triển của đất nước.
Tiếp theo mời quý vị và các đồng chí cùng điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra tuần qua.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị tổng kết công tác xây dựng nhân rộng mô hình.
Điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, sau 12 năm triển khai thực hiện.
Lực lượng Công an Nhân dân đã làm tốt vai trò.
Nòng cốt, chủ động phối hợp chặt chẽ với Mặt trận Tổ quốc, các ban ngành đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội các địa phương.
Tham mưu phục vụ cấp ủy Đảng, chính quyền, chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả.
Đến nay, cả nước có 2.080 mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã phát huy tốt vai trò làm chủ, tính tích cực, sáng tạo của nhân dân trong phòng ngừa, đấu tranh, trấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội.
Chủ tịch nước đề nghị cần chú trọng nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến.
Và nâng cao chất lượng các hình thức tự quản, tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với những người hy sinh, bị thương trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Tập trung xây dựng tổ chức bộ máy lực lượng công an nhân dân tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, trọng dân, gần dân, gắn bó chặt chẽ với nhân dân.
Làm tốt vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Tối ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng đã có buổi gặp mặt trao đổi công tác nhân kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Ba năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, lãnh đạo Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn Đại tướng Ngô Xuân Lịch và các đồng chí trong Quân ủy Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng đã dành tình cảm sâu sắc và sự đón tiếp thắm tình đồng chí anh em.
Đồng thời bày tỏ sự tin tưởng trước yêu cầu nhiệm vụ mới, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xác định.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn đặt dưới sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Luôn gắn bó, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, hiệp đồng chặt chẽ để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Cũng trong tuần qua tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt các thế hệ lãnh đạo cấp cao nhân kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn trân trọng, biết ơn sâu sắc những ý kiến đóng góp rất tâm huyết của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Mong rằng tiếp tục nhận được ý kiến quý báu của các đồng chí để lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh và thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ trong thời gian tới.
Cần nhanh chóng triển khai kiện toàn, sắp xếp tổ chức bộ máy, bố trí cán bộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy các đơn vị địa phương theo mô hình tổ chức bộ máy mới của Bộ Công an.
Nâng cao hiệu quả, chất lượng quản lý cơ sở và huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào cuộc đối với công.
Tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết 6 tháng đầu năm 2018 của Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao chất lượng công tác thanh kiểm tra, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm mang tính đột phá trong 6 tháng cuối năm 2018.

Ngay sau khi nước lũ rút, lực lượng công an đã không kịp nghỉ ngơi mà tiếp tục tăng cường xuống các vùng lũ, giúp người dân dọn dẹp vệ sinh môi trường, ổn định cuộc sống.
Tại hai huyện Yên Định và Vĩnh Lộc, ngay sau khi nước rút, hơn 1.000 hộ dân trên địa bàn hai huyện đã bắt đầu trở về nhà, dọn dẹp nhà cửa ổn định cuộc sống.
Để giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ, cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Định và Vĩnh Lộc đã phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng công an xã.
Khẩn trương dọn dẹp nhà cửa, làm vệ sinh môi trường, nạo vét hàng nghìn mét khối bùn lầy đất đá.
Với phương châm nước rút đến đâu dọn dẹp vệ sinh môi trường đến đấy.
Trong ngày hôm nay, cán bộ chiến sĩ công an huyện Yên Định và Vĩnh Lộc đã trực tiếp đến các gia đình người dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ để giúp họ sửa sang dọn dẹp nhà cửa, sân vườn, đường làng ngõ xóm.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành các biện pháp xử lý ô nhiễm môi trường, nước sinh hoạt, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, lượng mưa giảm dần, nhiều vùng mưa tập trung về đêm và sáng, thời tiết mát mẻ, nhiệt độ đêm và sáng dao động từ 23 đến 26 độ C.
Lũ ở hạ lưu sông Thương, sông Cả đang lên, hạ lưu sông Mã đang dao động ở mức đỉnh.
Sông Chu, thượng lưu sông Mã và sông Cả đang xuống.
Người dân cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Thanh Hóa, Nghệ An, ngập lụt ở vùng trũng thấp, đặc biệt là các huyện Thạch Thành, Yên Định, Thanh Hóa, Hưng Nguyên, Nghệ An. Thưa quý vị và các đồng chí, trong những năm qua, thực hiện chủ trương của Đảng và Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội theo hướng nâng cao đời sống người dân, nhiều địa phương trên cả
lũ ở hạ lưu sông thương sông cả đang lên hạ lưu sông mã và sông cả đang xuống
Câu chuyện sau được chúng tôi ghi nhận tại tỉnh Bình Thuận sẽ giúp cho quý vị và các đồng chí thấy phát triển đô thị xuất phát từ nhu cầu phát triển kinh tế sẽ mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho địa phương và người dân trên địa bàn. Là một trong bốn.
46 hộ dân nằm trong diện được nhà nước thu hồi đất và đền bù từ năm 2005. Ông Trần Đức không giấu được niềm vui khi biết dự án khu dân cư Phan Rí Cửa được khởi công và sẽ hoàn thành vào quý 1 năm 2019.
Ông cũng là người được sở hữu 5 lô đất.
Trong phần diện tích đất tái định cư của khu dân cư này. Niềm mong mỏi vào một khu dân cư khang trang, có hạ tầng tốt để phát triển kinh tế gia đình suốt gần 20 năm nay với ông giờ đã thành hiện thực.
Hôm nay nhà nước đã làm như vậy, bà con nhân dân rất là mừng, rất là phấn khởi.
Và trong đó là Phan Thiết Cửa mình được nâng cấp lên, quê hương mình giàu mạnh đẹp hơn nữa.
Gia đình ông Hồ Nguyên sống cách khu dân cư Phan Rí Cửa không xa.
Với nghề sản xuất nước mắm truyền thống.
Mỗi năm cũng mang lại thu nhập khoảng 70 triệu đồng cho gia đình.
Để tăng thu nhập, vấn đề quan trọng của gia đình ông là phải mở rộng thị trường, tiếp cận với các khu vực dân cư dịch vụ sầm uất hiện đại có tính kết nối cao về giao thông và lưu thông hàng hóa.
Khi nghe tin khu đô thị Phan Rí Cửa được khởi công, ông Nguyên đã dự cảm được cơ hội phát triển nghề sản xuất nước mắm truyền thống của gia đình mình.
Sắp tới là coi như là tiềm năng của cái thị trấn mình nó lên á.
Thì tất nhiên thì người dân đông, lúc đó là mình mới buôn bán là coi như nó còn cao hơn nữa. Đó.
Nó sẽ có làm cái kinh tế của mình là nó phát triển, cái nghề của mình nó sẽ phát triển đi lên.
Với phương châm ổn định cuộc sống nhân dân là gốc cho sự phát triển của địa phương.
Những năm qua, tỉnh Bình Thuận nói chung và huyện Tuy Phong nói riêng bằng nhiều hình thức đã liên tục đầu tư cho phát triển hạ tầng phục vụ đời sống sản xuất của nhân dân trên địa bàn và công tác an sinh xã hội.
Từ một vùng cát trắng hoang sơ.
Đầy nắng và gió, khu dân cư HTV BT Phan Rí Cửa được xây dựng ở thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong như một lời cam kết về sự đảm bảo phát triển đi lên của đời sống người dân địa phương, góp phần không nhỏ cho ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Dự án của công ty HTVBT thì được đầu tư theo cái chủ trương xã hội hóa đã được thống nhất từ tỉnh cho đến huyện.
Đây là một cái dự án có ý nghĩa hết sức quan trọng, nó tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội của thị trấn Phan Rí Cửa nói riêng và của huyện Tuy Phong nói chung.
Đồng thời nó góp phần hoàn chỉnh các cái tiêu chí về hạ tầng xã hội, hạ tầng dân cư mà thị trấn Phan Rí Cửa đang thiếu.
Để hoàn thiện các mục tiêu về an sinh xã hội, chủ đầu tư của dự án khu đô thị HTV BT Phan Rí Cửa đã có những nghiên cứu bài bản về nhu cầu thực tiễn phát triển một đô thị văn minh có tính kết nối cao.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh và các ngành chức năng của tỉnh trong đánh giá các tác động của dự án đã chỉ ra nhiều thách thức.
Tuy nhiên, đây cũng chính là cơ hội để đơn vị chủ đầu tư khẳng định mình nếu hoàn thiện được các mục tiêu đặt ra của dự án.
Về phía chính quyền địa phương thì chúng tôi sẽ cam kết là tạo các cái điều kiện thuận lợi nhất cho chủ đầu tư có thể đầu tư dự án mà không vướng phải những cái cản trở khó khăn không đáng có.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến bảo đảm cái an ninh trật tự tại địa phương để cho dự án có thể được thực hiện một cách nhanh chóng nhất.
An cư, lạc nghiệp, người dân huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận những ngày này đang vui mừng với câu nói đúc kết của cha ông.
Bởi lẽ không lâu nữa, khu đô thị HTV BT Phan Rí Cửa với những lợi ích hiện hữu sẽ được hoàn thiện.
Phát triển hạ tầng vì lợi ích của nhân dân cũng là cách làm hay.
Cho địa phương thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng và Chính.